Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng nay Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn công tác của Quốc hội đã đến thăm, tặng quà các gia đình chính sách tại huyện Đất Đỏ và thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tại các nơi đoàn đến thăm, Chủ tịch Quốc hội đã ân cần thăm hỏi, động viên, lắng nghe tâm tư nguyện vọng của các mẹ Việt Nam anh hùng, các thương bệnh binh, bày tỏ lòng biết ơn và tri ân sâu sắc đến những hy sinh cao cả và những mất mát lớn lao của các anh hùng liệt sĩ.
các mẹ Việt Nam anh hùng, các đồng chí thương bệnh binh. Chủ tịch Quốc hội biểu dương và đánh giá cao những nỗ lực của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu trong việc thực hiện phong trào đền ơn đáp nghĩa, tri ân người có công với cách mạng, đồng thời đề nghị địa phương cần tiếp tục quan tâm chăm lo nhiều hơn nữa cho các gia đình chính sách trên địa bàn.
Chủ tịch Quốc hội chúc các mẹ Việt Nam anh hùng, các thương bệnh binh sống vui, sống khỏe và tiếp tục cống hiến cho xã hội, trở thành tấm gương sáng cho con cháu noi theo.
Cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đến thăm và làm việc tại Tân Cảng Cái Mép, khu công nghiệp Phú Mỹ 3.